Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 hoành hành thì đồ gỗ và lâm sản xuất khẩu của Việt Nam vẫn sẽ có những bước bứt phá ngoạn mục.
Hiện tại thì ngành lâm sản đã đạt là 75% kế hoạch đề ra.
Tháng 7 và tháng 8, giá trị xuất khẩu của ngành gỗ tăng trưởng mạnh, đạt 1,1 tỷ đô la Mỹ một tháng.
Quý 4 năm 2020, dự kiến giá trị xuất khẩu trung bình trên 1,2 tỷ đô la Mỹ một tháng và sẽ cán đích kế hoạch xuất khẩu.
Theo Tổng cục Lâm nghiệp, lũy kế 9 tháng, giá trị xuất khẩu gỗ và lâm sản của Việt Nam ước đạt 8,97 tỷ đô la, tăng 12% so với cùng kỳ năm 2000.
Trong đó gỗ và sản phẩm gỗ đạt 8,38 tỷ đô la, tăng 11,2% so với cùng kỳ.
Năm thị trường chính xuất khẩu gỗ và lâm sản của Việt Nam gồm Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc và EU.
Trong 8 tháng đầu năm 2020 đạt 7,01 tỷ đô la, chiếm.
đại diện bộ nông nghiệp và nông nghiệp
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá, dù đầu năm 2020 nhiều sóng gió.
Nhưng xuất khẩu gỗ và lâm sản 9 tháng đầu năm 2020 đạt xấp xỉ 9 tỷ đô la, tăng 12% so với cùng kỳ năm trước.
Điều này thể hiện sự nỗ lực sáng tạo, đồng hành chia sẻ của toàn ngành cũng như các doanh nghiệp ngành gỗ.